Nhận lời mời của Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga V. Matvienko, Chủ tịch Duma Quốc gia Liên bang Nga V. Volodin.
Chủ tịch Hội đồng Cộng hòa Belarus Mikhail Myasnikovich, Chủ tịch Viện đại biểu Belarus Vladimir Andreychenko.
Ngày 8 tháng 12, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam rời Hà Nội.
Lên đường thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày tám tới ngày 11 tháng 12 năm 2015.
Và Cộng hòa Belarus từ ngày 12 tới ngày 14 tháng 12 năm 2015.
Đây là chuyến thăm chính thức Liên bang Nga lần đầu tiên của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trên cương vị là Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Chuyến thăm nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam Liên bang Nga.
Và tiếp nối kết quả chuyến thăm Liên bang Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đồng thời cụ thể hóa các thỏa thuận hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước về hợp tác nghị viện.
Chuyến thăm chính thức đầu tiên của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến Cộng hòa Belarus từ ngày 12 tới ngày 14 tháng 12.
Nhằm tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam, Belarus.
Và tiếp tục triển khai thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Cộng hòa Belarus.